Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Việt Nam đã có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 18 h 30 ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận hơn 4.640 ca mắc mới.
Trong đó có 3 ca nhập cảnh và 4.639 ca ghi nhận ở trong nước.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 2.318 ca, Bình Dương 911 ca.
Qua 4 đợt dịch bệnh COVID-19 thì tỉnh Quảng Nam đã và đang chịu những ảnh hưởng nặng nề, nhất là trong đợt dịch lần thứ tư này.
Tuy nhiên, tại huyện vùng cao Đông Giang trải qua 4 đợt dịch, đến nay vẫn chưa ghi nhận ca F0 nào.
Đây được xem là vùng xanh an toàn tại tỉnh Quảng Nam trước làn sóng đại dịch COVID-19.
Và góp phần vào kết quả chung đó có sự đóng góp thầm lặng của lực lượng công an ngày đêm căng mình chống dịch.
Thời gian qua.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng có diễn biến phức tạp.
Tại chốt Dốc Kiền, xã Ba, tiếp giáp với huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cùng với các lực lượng khác, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Giang vẫn ngày ngày bám chốt, kiểm soát chặt lượng người và phương tiện đi vào địa bàn huyện.
Đây là lá chắn đầu tiên trong công tác phòng chống dịch tại huyện Đông Giang.
Để kiểm soát chặt lượng người và phương tiện đến huyện Đông Giang phục vụ công tác phòng chống dịch.
Các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt tổ chức chia ca làm việc liên tục 24 trên 24 giờ.
Dù nhiệm vụ tuyến đầu rất vất vả với tình hình mưa nắng thất thường của vùng cao và cả nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Song, lực lượng công an cũng như các lực lượng khác làm nhiệm vụ tại chốt đều luôn nỗ lực kiểm soát tốt tình hình nhằm không để dịch bệnh lây lan vào địa bàn.
Đối với những công dân trở về từ vùng dịch thì cán bộ chiến sĩ sẽ yêu cầu người dân.
Thực hiện đúng có quy định về khoảng cách, sau đó để cho người dân thực hiện việc khai báo y tế, sát khuẩn, khai báo thông tin từ vùng dịch.
Sau đó xác định những trường hợp nào thể bắt buộc phải thực hiện các công tác về cách ly tập trung.
Hiện huyện Đông Giang đã và đang kiểm soát chặt chẽ các tuyến đường cửa ngõ vào địa bàn với 4 chốt kiểm soát.
Góp phần giữ vững thế trận an toàn trước đại dịch cho địa bàn.
Nỗ lực bảo vệ vùng xanh của lực lượng công an được chính quyền.
Nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, góp phần đem lại sự an tâm, tin tưởng cho người dân.
Nói về là anh em là trực từ đầu bữa hôm dịch bữa nay á thì tôi thấy là rất tốt.
Tinh thần của anh em thì kiểm soát rất chặt chẽ.
Thành phố Đà Nẵng mà lên là rất là không cho lên rồi.
Đổ cho người dân là ở địa bàn đông dân.
Bên cạnh thực hiện nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch, công an huyện Đông Giang còn đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại khu cách ly tập trung của huyện.
Đặc biệt, chỉ đạo lực lượng công an xã chính quy đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để vừa tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vừa quản lý lưu trú, nhân hộ khẩu trên địa bàn.
Những nỗ lực trong công tác của lực lượng công an huyện Đông Giang.
Đã góp phần giữ an toàn vùng xanh Đông Giang trước làn sóng đại dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định vừa ký ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 11 tháng 8 đối với Chủ tịch UBND xã Ân Tường Tây là bà Phạm Thị Thu Hà.
Để xem xét làm rõ trách nhiệm người đứng đầu trong chỉ đạo thực hiện các biện pháp.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Sự việc này liên quan đến ổ dịch tại thôn Phú Hữu 2, xã Ân Tường Tây, huyện Hoài Ân.
Trong thời gian cách ly tại nhà theo quy định, một số thành viên trong gia đình một người dân.
Ở địa phương trên đi từ tỉnh Bình Dương về địa phương vào ngày 25 tháng 7.
Không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch, đã gặp gỡ tụ tập với nhiều người.
Tạo thành ổ dịch lớn khó kiểm soát.
Đến nay đã xác định được 26 trường hợp dương tính và 10 trường hợp nghi mắc COVID-19.
Liên quan đến ổ dịch này.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa xử phạt hai trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật.
Trên mạng xã hội.
Vào ngày 23 tháng 7, Nguyễn Quốc Tài trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Sử dụng tài khoản Facebook cá nhân chia sẻ một đoạn video clip sai sự thật.
Có nội dung liên quan đến nguyên nhân cái chết của quân nhân Trần Đức Đô nhưng không kiểm chứng thông tin.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7, Dương Kim Thế trú tại xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng dùng Facebook cá nhân chia sẻ một đoạn video clip kèm theo đó là dòng bình luận.
Xúc phạm đến các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tuyên truyền nhắc nhở, yêu cầu hai người này gỡ bỏ.
Bài viết sai sự thật trên Facebook cá nhân, đồng thời xử phạt vi phạm hành chính.
Mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ 5 đối tượng trộm hơn 5,5 tấn nhôm phế liệu của công ty Xinjiang Metal Corel.
Thuộc khu công nghiệp Đại An mở rộng, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đem đi tiêu thụ.
Các đối tượng gồm Trần Ngọc Toàn, Mạc Chữ, Đặng Tuấn Hưng và hai bảo vệ của công ty gồm Phạm Văn Nụ.
Và Trần Xuân Quyết, trong đó Trần Ngọc Toàn là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Trong quá trình làm việc tại công ty này, Toàn phát hiện công ty có sơ hở trong việc quản lý nhôm phế liệu.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp nhôm phế liệu đem bán lấy tiền.
Toàn thống nhất với Tài và Hưng về việc thuê xe tải để tuồn số nhôm trộm cắp mang đi tiêu thụ.
Đồng thời Toàn câu kết với hai bảo vệ của công ty mở cổng cho xe tải của Hưng và Tài lái vào công ty.
Từ ngày 6 đến ngày 20 tháng 7, Toàn cùng đồng bọn đã thực hiện trót lọt 3 vụ trộm nhôm phế liệu.
Với tổng trọng lượng lên đến hơn 5,5 tấn, trị giá hơn 297 triệu đồng.
Ngày mười tháng 8, Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản.
Vụ án buôn lậu thuốc lá số lượng lớn nhất từ trước đến nay qua địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Với tổng giá trị hơn 5 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Ngày 29 tháng 7 tại hầm đường bộ Nam Hải Vân, Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang tài xế Nguyễn Thành Minh, 39.
Tuổi, trú tại tỉnh Khánh Hòa, điều khiển xe tải lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Khám xét bên trong thùng xe phát hiện 240 bao tải, qua kiểm đếm có 120 gói thuốc lá điếu.
Hiệu ba số 5, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị tài sản của lô hàng ước tính lên đến hơn 5 tỷ đồng.
Tài xế rất tinh vi khi lợi dụng dịch bệnh, ngụy trang bên ngoài bằng các can xăng dầu.
Bên trong chất đầy thuốc lá để tránh sự kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Tại tỉnh Bình Định, đến khuya ngày hôm qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng khác đã khống chế được vụ cháy xảy ra.
Tại cơ sở phế liệu ở cụm công nghiệp Bình Dương, huyện Phú Mỹ.
Vào khoảng 19 h ngày hôm qua, tại cơ sở phế liệu nằm trong cụm công nghiệp Bình Dương.
Thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định xảy ra vụ cháy lớn.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều 7 xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Cơ sở phế liệu này rộng hơn nghìn mét vuông, bên trong có chứa nhiều vật liệu dễ cháy như giấy và nhựa.
Nên khi lửa bén đã bùng phát rất nhanh, khiến việc cứu chữa gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng mới dập tắt được đám cháy.
Nguyên nhân và thiệt hại đang được cơ quan chức năng phối hợp với cơ sở để xác minh làm rõ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, sau cơn mưa lớn đã xảy ra sạt lở bờ kè.
Vùi lấp bốn người ở tổ 8 khu 4 phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó, 3 người đã tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã có mặt kịp thời.
Triển khai công tác cứu hộ và tìm kiếm các nạn nhân.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, đến khoảng 7 rưỡi sáng.
Thi thể nạn nhân Đặng Thanh Phất đã được đưa lên khỏi mặt đất.
Tiếp đó đến 8 giờ 40 phút, hai nạn nhân là Hà Văn Tuấn và Hà Văn Ứng đã được tìm thấy.
Nhưng Hà Văn Tuấn đã tử vong.
Hà Văn Ứng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bãi Cháy.
Đến 9 giờ, nạn nhân Đỗ Thị Tuyết được tìm thấy nhưng đã tử vong.
Đây là các công nhân đang xây dựng công trình nhà cao tầng.
Khi sạt lở, bốn người đang ngủ nên bị đất đá vùi lấp.